Thưa quý vị, ngày 14 tháng 3 hàng năm là một dấu mốc quan trọng đối với mỗi người Việt Nam.
Là dịp để chúng ta tưởng nhớ và tri ân những anh hùng đã hy sinh tại đảo Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam.
Để bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Đây không chỉ là một nhiệm vụ quân sự mà còn là biểu tượng của tinh thần đoàn kết, hy sinh và sự kiên cường của dân tộc Việt Nam.
Bao nhiêu năm đã trôi qua, hài cốt của các liệt sĩ vẫn còn nằm lại ở đâu đó dưới lòng đại dương.
Ý chí quật cường của các anh đã trở thành tượng đài bất tử về chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Sự kiện Gạc Ma đã đi vào văn chương, thơ ca, nghệ thuật như một khúc tráng ca trên biển, mang âm hưởng hào hùng.
Năm trước đây, ngày 14 tháng 3 năm 1988, các cán bộ chiến sĩ đảo Gạc Ma anh dũng chiến đấu để bảo vệ chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Trong trận hải chiến này, 64 chiến sĩ đã ngã xuống, để lại niềm tiếc thương vô hạn.
Máu của các anh đã hòa vào biển xanh, nhưng lịch sử vẻ vang của dân tộc sẽ mãi khắc ghi tên tuổi, cống hiến to lớn của những người anh hùng Gạc Ma năm ấy.
Nhắc nhở các thế hệ tiếp nối bài học về tinh thần chiến đấu anh dũng, quả cảm, sẵn sàng xả thân vì độc lập, chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ thiêng liêng của Tổ quốc.
Các anh ngã xuống, nhưng lòng yêu nước, tinh thần chiến đấu kiên trung, bất khuất của các anh còn sống mãi, trở thành nguồn động lực để toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiếp tục vượt qua khó khăn, xây dựng Trường Sa ngày càng đổi mới, xây dựng đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Biển đảo của Tổ quốc thì là luôn là một phần lãnh thổ, lãnh hải thiêng liêng không thể tách rời.
Để mà tạo dựng, thế rồi thì quản lý, bảo vệ vững chắc biển đảo của Tổ quốc trong suốt chiều dài lịch sử của dân tộc.
Đã có biết bao xương máu của các thế hệ đổ xuống và mỗi cái chiến công thì đều có những cái mất mát hy sinh.
Chúng ta luôn luôn trân quý và biết ơn sâu sắc các thế hệ đi trước.
Các anh hùng liệt sĩ đã cống hiến trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh, giành giải phóng, quản lý, bảo vệ, giữ vững biển đảo.
Của Tổ quốc chúng ta.
Ngay tại lúc này đang diễn ra lễ tưởng niệm.
Các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trên các vùng biển đảo của Tổ quốc.
Những sự hy sinh để đổi lấy muôn ngàn sự sống.
Các anh đã hòa mình vào sóng biển để đổi lấy bình yên cho biển đảo của Tổ quốc.
Các anh mãi là những tấm gương cho các thế hệ học tập và noi theo.
Tôi lắng nghe, tôi lắng nghe, tôi lắng nghe Tổ quốc gọi tên mình. Tôi lắng nghe.
Tổ quốc gọi tên.
Thưa quý vị, tròn 36 năm đã trôi qua kể từ trận hải chiến Gạc Ma tại cụm đảo Gạc Ma, Cô Lin, Len Đao.
Trong trận chiến ấy thì đã có 64.
Cán bộ chiến sĩ hải quân hy sinh anh dũng.
Máu của các anh đã hòa cùng biển cả, tạo thành một tượng đài bất tử về chủ nghĩa anh hùng cách mạng và tình yêu biển đảo Tổ quốc.
Ngày hôm nay tại thành phố Đà Nẵng, Hội Cựu chiến binh Lữ đoàn 83 Hải quân đã tổ chức trang trọng lễ dâng hương tưởng niệm.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ hy sinh trong sự kiện lịch sử Hải chiến đảo Gạc Ma.
Sự kiện Gạc Ma đã đi vào lịch sử và sẽ không bao giờ phai nhạt.
Trong lòng mỗi người con đất Việt. Sự hy sinh của các cán bộ, chiến sĩ nhắc nhở thế hệ muôn đời ghi nhớ về tinh thần quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Cái cảm xúc lúc nào cũng rất là xúc động trước cái tình cảm, cái tấm lòng của đồng bào cả nước nói chung.
Và của cán bộ chiến sĩ của Trung đoàn 83 nói riêng là rất quan tâm đến những gia đình của 64 liệt sĩ hy sinh ở đảo Gạc Ma năm ấy.
Đấy là cái động lực, là truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc Việt Nam đối với thế hệ trẻ ngày nay vẫn tiếp tục tiếp bước.
Xin nghiêng mình trước anh linh của 64 liệt sĩ đã hy sinh vì biển đảo của Tổ quốc.
Các anh đã hóa thành những con sóng vỗ về quê hương. Trang sử hào hùng của dân tộc mãi khắc ghi hình bóng của các anh.
Hôm nay tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Đã diễn ra lễ gắn biển tên đường mang tên anh hùng liệt sĩ Trần Văn Phương, hy sinh tại sự kiện Gạc Ma.
Đây là hoạt động kỷ niệm 36 năm ngày 64 chiến sĩ Hải quân Việt Nam tại đảo Gạc Ma thuộc Trường Sa của Việt Nam hy sinh để bảo vệ Tổ quốc.
Ban liên lạc cựu chiến binh Gạc Ma, cựu chiến binh, thân nhân của các liệt sĩ Gạc Ma và đại diện cấp ủy, chính quyền địa phương. Kính thưa quý vị, Một mét.
Đã cùng ôn lại sự kiện Gạc Ma 36 năm về trước. Các chiến sĩ Hải quân Việt Nam thông qua.
Anh hùng liệt sĩ Trần Văn Phương là một trong 64 chiến sĩ Hải quân Việt Nam.
Đã anh dũng hy sinh tại đảo Gạc Ma để gìn giữ chủ quyền thiêng liêng trên biển của Tổ quốc.
Sự kiện gắn biển tên đường Anh hùng liệt sĩ Trần Văn Phương tại phường Quảng Phúc, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Là sự tri ân đối với người con anh hùng của quê hương.
Qua đó, giáo dục và truyền ngọn lửa yêu nước thiêng liêng cho các thế hệ trẻ.
Thưa quý vị, hôm nay Trung tâm Trọng tài Quốc tế Việt Nam phối hợp cùng Viện Nghiên cứu Phát triển.
Trung tâm hỗ trợ hội nhập quốc tế tp hcm tổ chức hội nghị triển vọng và giải pháp thu hút nhà đầu tư.
Trong bối cảnh thực thi thuế tối thiểu toàn cầu và các xu hướng mới.
Tại buổi hội thảo, các chuyên gia đã nêu lên tác động của thuế tối thiểu toàn cầu và thực thi của Việt Nam.
Đồng thời đặt ra các vấn đề bức thiết cần quan tâm, thực hiện để duy trì chất lượng của môi trường đầu tư.
Thu hút được các dòng vốn đầu tư chất lượng cao như cơ chế cải thiện môi trường đầu.
cơ chế hướng dẫn về các vấn đề
Hướng dẫn về kiểm soát khả năng khiếu nại, xử lý tranh chấp, bảo đảm quyền lợi cho người đầu tư.
Những thay đổi trong chính sách và định hướng thu hút, hỗ trợ đầu tư nước ngoài của Việt Nam.
Nhằm phù hợp với bối cảnh mới, triển vọng cho thành phố Hồ Chí Minh nâng cao hiệu quả đầu tư nước ngoài.
Trên cơ sở tận dụng nghị quyết 98 và các xu hướng mới, cũng như gợi mở.
Khuyến khích các hành động cụ thể để thích nghi với bối cảnh, xu hướng đầu tư mới.
Đây cũng là cơ hội để các cơ quan nhà nước và doanh nghiệp nước ngoài bày tỏ những vấn đề quan tâm.
Trao đổi những khó khăn, vướng mắc còn tồn tại và kiến nghị một số giải pháp liên quan đến vấn đề thuế tối thiểu toàn cầu.
Hôm nay là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Trong kỳ điều chỉnh lần này thì mỗi lít xăng giảm từ 10 cho đến 20 đồng, giá dầu tăng theo từng loại.
Giá bán các mặt hàng xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường như sau.
Xăng E5 RON 92 22.290 đồng trên một lít, giảm 22 đồng trên một lít.
Xăng RON 953 không cao hơn 23.549 đồng trên một lít, giảm 14 đồng trên một lít.
Dầu diesel 0.05 S 20.549 đồng trên một lít, tăng 78 đồng trên một lít.
Dầu hỏa 20.706 đồng trên một lít, tăng 97 đồng trên một lít.
Dầu mazut 180 sẽ.
St 3.5 S 16.432 đồng trên 1 kg, tăng 299 đồng trên 1 kg.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, Liên Bộ Công Thương Tài chính không trích lập, không chi sử dụng quỹ bình ổn xăng dầu đối với hầu hết các loại xăng dầu, trừ dầu mazut chi 300 đồng trên một lít.
Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh vừa kiểm tra, tạm giữ hai phương tiện chở cát trái phép trên khu vực huyện Cần Giờ.
Lúc 13 giờ 30 phút ngày 13 tháng 3 tại chốt Gò Gia, xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, Bộ đội Biên phòng Thành phố Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra hai phương tiện xà lan vận chuyển cát đang hành trình từ hướng ngã ba sông Gò Gia, Cái Mép vào sông Gò Gia.
Tại thời điểm kiểm tra, các phương tiện không xuất trình được hóa đơn chứng từ nguồn gốc hàng hóa.
Qua lấy lời khai ban đầu, được biết cả hai xà lan LA08154 và LA07576 đang chở khoảng 1.200 mét khối cát nhiễm mặn.
Các đối tượng khai lấy cát tại khu vực cửa Long Sơn, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đưa về Bình Dương. Vụ việc được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Lào Cai vừa cho biết đã bắt quả tang một nhóm đối tượng chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng và vật liệu nổ tại xã Tân An, huyện Văn Bàn.
Khoảng 18 h ngày 12 tháng 3, Công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang Sầm Văn Công.
Trú tại xã Tân An, huyện Văn Bàn.
Cùng với ba đối tượng liên quan về hành vi chế tạo, tàng trữ, sử dụng, mua bán trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Thu giữ một khẩu súng quân dụng, một khẩu súng săn, một hộp tiếp đạn, 5 quả lựu đạn, 83 viên đạn các loại.
Vỏ đạn, 34 kg đầu đạn, 7 kg thuốc nổ và nhiều dụng cụ để chế tạo đạn.
Đấu tranh bước đầu, đối tượng Sầm Văn Công khai nhận đã thực hiện hành vi mua bán vũ khí vật liệu nổ qua mạng xã hội với nhiều đối tượng.
Hiện công an tỉnh Lào Cai đang tiếp tục điều tra bắt giữ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, thông tin từ Công an tỉnh Hà Tĩnh cho biết, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam 6 đối tượng về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, tháng 1 năm 2023, qua công tác nắm tình hình, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phát hiện một đường dây gồm nhiều đối tượng trong và ngoài nước.
Cấu kết với nhau tổ chức cho khoảng 30 người Hà Tĩnh và một số tỉnh thành phố trên cả nước trốn đi Hàn Quốc.
Lao động trái phép dưới hình thức xuất cảnh theo diện du lịch sang Trung Quốc, rồi từ Trung Quốc vượt biên, bắt đường biển sang Hàn Quốc.
Hiện Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng, hoàn tất hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vâng, thưa quý vị, những tháng đầu năm là thời điểm gia tăng tình trạng lao động xuất cảnh trái phép đi làm việc ở nước ngoài.
Tỉnh Thanh Hóa hiện đang triển khai quyết liệt các giải pháp nhằm phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với hoạt động xuất cảnh trái phép.
Nghe lời rủ dê của bạn bè, Hoàng Văn Sơn xuất cảnh trái phép sang Campuchia để làm việc.
Lúc nhận ra mình bị lừa thì con đường trở về quê nhà đã không còn đơn giản như khi Sơn quyết định ra đi.
Sau hơn một năm bị cưỡng bức lao động, cộng với số tiền chuộc và nộp phạt lên đến 120 triệu đồng, Sơn mới được về nước.
Biết là lừa đảo thì tôi cứ bảo với gia đình là chuộc về, nhưng mà ở bên đấy thì người ta bắt ký hợp đồng và người ta không cho về.
Bình thường thì làm 12 tiếng, còn những người mà không đạt doanh thu thì có thể làm lên 14 đến 16 tiếng.
Để lôi kéo tổ chức đưa người xuất cảnh lao động trái phép tại nước ngoài, các đối tượng xấu đưa ra lời mời việc nhẹ lương cao.
Lợi dụng mối quan hệ quen biết hoặc sử dụng mạng xã hội để quảng cáo tuyển lao động.
Trong năm vừa qua, Công an tỉnh Thanh Hóa đã khởi tố 19 vụ với 30 bị can về các tội danh liên quan.
Lực lượng công an.
Cũng tham mưu cho các cấp chính quyền là làm tốt công tác tuyên truyền.
Rồi là tổ chức các biện pháp công tác nghiệp vụ để ngăn chặn tình trạng công dân xuất cảnh lao động trái phép.
Hầu hết là người dân cũng đã hiểu rõ về cái tác hại cũng như là nguy cơ tiềm ẩn những cái ảnh hưởng đến tính mạng tài sản khi mà lao động xuất cảnh trái phép.
Theo thống kê, khoảng 2.700 người Thanh Hóa hiện đang cư trú lao động trái phép tại 18 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Đến nay đã có hơn 4.500 công dân cư trú lao động trái phép ở nước ngoài.
Bị bắt, trao trả, trục xuất về nước, 36 trường hợp bị nước sở tại bắt giữ đưa ra xét xử hình sự.
Hơn 100 trường hợp bị lừa bán, khống chế đòi tiền chuộc.
Đến đây thì chương trình thời sự chiều nay của truyền hình nhân dân cũng xin được dừng lại.